Một nguyên nhân gây ùn tắc giao thông là phương tiện giao thông cá nhân.
Sau nhiều năm vận hành và phát triển, hệ thống xe buýt Hà Nội đã có nhiều thay đổi tích cực.
Thành phố Hà Nội đã đặt ra mục tiêu đến năm 2020 sẽ có thêm nhiều tuyến xe buýt mới.
Mở rộng địa bàn phục vụ, đáp ứng gấp đôi nhu cầu đi lại của người dân so với hiện nay.
Hướng đến việc đáp ứng 20 25% nhu cầu đi lại của người dân, gấp đôi so với hiện nay.
Thành phố Hà Nội đã đặt ra mục tiêu đến năm 2020 sẽ có thêm nhiều tuyến xe mới.
Mở rộng địa bàn phục vụ ra khu vực ngoại thành.
Theo đề án phát triển vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt mới ban hành.
Chính phủ khẳng định rõ quan điểm trong giai đoạn từ nay đến năm hai nghìn hai mươi.
Xe buýt vẫn phải đóng vai trò then chốt và là phương tiện chiến lược của các đô thị.
Trong việc khắc phục tình trạng ùn tắc, kiềm chế tai nạn giao thông và giảm ô nhiễm môi trường.
Với chính sách hỗ trợ cho phát triển vận tải hành khách công cộng.
Những năm qua, xe buýt Hà Nội đã gia tăng nhanh về số đầu tuyến.
Phương tiện và năng lực cung ứng, từng bước xây dựng được hình ảnh thân thiện với người dân.